Cũng giống như nhiều dân tộc khác trên cả nước, mỗi dân tộc đều có những nét đẹp văn hóa truyền thống của riêng mình.
Nằm trên dãy núi Đông Trường Sơn của Tây Nguyên, xã Con Tem, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum, nơi có 95% là người dân tộc Ca Dong.
Nơi đây, người dân vẫn còn giữ được nhiều nét đẹp văn hóa truyền thống dân tộc.
Theo phong tục của người Ca Dong thì mỗi gia đình đều có một kho lúa.
Kho lúa càng to đẹp thì gia đình càng trở nên sung túc no đủ.
Kho lúa được làm bằng gỗ với 4 trụ cột cao cách mặt đất hơn 1 mét, mái được lợp bằng cỏ tranh.
Trước khi cho lúa mới vào kho, gia đình phải làm lễ cúng thần linh với mong muốn luôn được mùa lúa đầy kho.
Mỗi lần lấy lúa ra khỏi kho, gia đình sẽ buộc một sợi chỉ vào bên cạnh cửa để đánh dấu là đã lấy bao nhiêu lần lúa trong kho.
Kho lúa đều được dựng cách xa nhà nhưng không hề xảy ra tình trạng mất cắp.
Tâm hồn của lúa là dù làng xóm quê hương mà.
Để về với mình, để gia đình mình sau này mình làm ăn tốt, phát đạt, có lúa đầy kho.
Lúa năm nay thì ăn đến năm sau.
Bên cạnh những kho lúa thì tại các thôn làng trên địa bàn tỉnh Kon Tum, nhịp xoang tiếng cồng chiêng vẫn luôn vang lên trong các lễ hội.
Các nghệ nhân lớn tuổi cũng đang tích cực truyền dạy cho thế hệ trẻ những nét đẹp văn hóa truyền thống, bản sắc của dân tộc mình.
để về với mình để gia đình mình sau này mình làm ăn tốt phát đạt có lúa đầy kho

Bài nào là đánh được, bài nào là bài nào thường đánh thì dạy bài đó để các cháu noi theo.
Cái xã cũng thường xuyên là khuyến khích bà con là sử dụng cái bộ cồng chiêng trong cái buổi lễ, các lễ hội của thôn làng.
Hoặc là như các chị em thường xuyên sử dụng cái bộ cồng chiêng trong cái buổi ngày tọa đàm 8 tháng 3 ở thôn 20 tháng 10.
Như cái buổi Tết niên của thôn làng, rồi hoặc là có nói chung là các lễ hội của thôn làng như là ăn trâu hoặc là đám cưới đám hỏi thì sử dụng cồng chiêng.
Nằm ở phía bắc của Tây Nguyên, Kon Tum với 28 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Sự đa dạng về thành phần dân tộc đã giúp cho Kon Tum có một kho tàng văn hóa phong phú, mang đậm đà bản sắc dân tộc.
Tỉnh Con Tum cũng luôn chú trọng đến công tác bảo tồn và phát huy điều kiện thế mạnh của mình trong việc phát triển du lịch.
Gắn với bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.